Tình trạng ngập lụt nghiêm trọng đã khiến cho hàng nghìn cư dân ở đảo Nam của New Zealand phải sơ tán trong ngày 5 tháng 2.
Tổng số dân thuộc diện sơ tán hoặc chuẩn bị sơ tán ước tính khoảng 6.000 người.
Ban quản lý tình trạng khẩn cấp vùng Southland đã ban bố tình trạng khẩn cấp tại đảo Nam.
Sau khi ghi nhận lượng mưa lên tới hơn 1.000 mm tại khu vực này trong vòng 60 giờ đồng hồ.
Gây ra các vụ lở đất trên những tuyến đường lớn và ngập lụt trên diện rộng do nước sông tràn bờ.
Các cư dân sinh sống tại những khu vực trũng thấp đã được yêu cầu phải sơ tán ngay lập tức vào lúc sáng sớm ngày 5 tháng 2.
Những người dân sống ở những khu vực xa hơn cũng cần sẵn sàng sơ tán.
Người dân tại những khu vực bị ảnh hưởng thiên tai được tư vấn mang theo các vật dụng cá nhân như thuốc men, quần áo và các giấy tờ tùy thân.